Năm 2023, một vụ án giết người vứt xác rùng rợn đã xảy ra tại khu dân cư đông người thuộc địa bàn phường Đa Phúc, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Chỉ sau một ngày, lực lượng điều tra hai cấp công an thành phố đã tìm ra thủ phạm gây án.
Thế nhưng trong 24 giờ ngắn ngủi đó, một khối lượng công việc khổng lồ đã được tiến hành, dù vụ án có nhiều tình tiết làm lạc hướng điều tra. Mời quý vị cùng theo dõi chương trình Hồ sơ vụ án Bí mật trong bao tải. Khoảng 15 giờ ngày 10 tháng 6 năm 2023, Công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc phát hiện bao tải bên trong có.
mời quý vị cùng theo dõi chương trình hồ sơ vụ án bí mật trong báo tải
Đường Đa Phúc, nơi phát hiện vụ án là tuyến đường chính của đường Đa Phúc.
Nằm bám trục đường này có đông nhà dân và các cơ quan hành chính của phường.
Vị trí này cũng cách không xa trục đường chính nối Đồ Sơn với trung tâm thành phố Hải Phòng.
Cách hiện trường nơi đặt bao tải chứa thi thể người không xa, có một quán bia và quán hát karaoke.
Chính vì thế khi phát hiện vụ án, nhiều nghi vấn đặt ra.
Có thể nạn nhân bị sát hại ở địa bàn khác.
Rồi sau đó bị mang đến Đa Phúc để phi tang.
Nhưng cũng không loại trừ vụ án xuất phát từ những mâu thuẫn phát sinh trong quá trình ăn nhậu hoặc hát hò gần đó.
Lực lượng chức năng có mặt tiếp cận hiện trường, xác định tử thi được phát hiện trong tư thế nằm úp.
Bên ngoài được bọc kín bằng hai bao dứa màu xanh, nối với nhau bằng dây ni lông.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định nạn.
Nhân là nữ giới, cao khoảng 1m52, độ tuổi trên 30, thể trạng trung bình, không có quần áo, cơ thể dính nhiều vết máu.
Khi khám nghiệm tử thi thì chúng tôi chú ý đến cái thương tích chính ở trên vùng đầu, vùng đỉnh đầu của nạn nhân.
Đây là một cái tác động do vật tày tác động và có một cái lực tác động rất mạnh.
Nó gây nứt vỡ nền sọ giữa.
Và đây cũng là một cái nguyên nhân là dẫn đến cái chết của nạn nhân.
Ban đầu là không xác định được cái tung tích nạn nhân.
Và đây là cái điểm khó nhất trong cái việc điều tra khám phá vụ án này.
Vì theo nhận định ban đầu của cơ quan điều tra thì hiện trường mà phát hiện xác nạn nhân không phải là hiện trường chính của vụ án.
Và bằng mọi giá thì cơ quan điều tra ngoài cái việc xác định tung tích nạn nhân phải tìm được hiện trường chính của vụ án thì đấy mới là cái nút thắt.
Đây là vụ trọng án.
Ban giám đốc công an thành phố Hải Phòng phân công phòng cảnh sát hình sự chủ công phá án.
Với sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự, Công an quận Dương Kinh và những đơn vị nghiệp vụ điều tra, truy tìm hung thủ.
Công an quận Dương Kinh thực hiện việc bảo vệ hiện trường, ra soát, tìm hiện trường chính và thu thập toàn bộ chứng cứ liên quan đến bị hại và tung tích bị hại.
Công an cũng xác định khu vực đường Đa Phúc chỉ là hiện trường vứt xác, còn hiện trường chính, hiện trường giết người thì ở nơi khác. Công an quận Dương Kinh đã
công an có xác định khu vực đường đa phúc chỉ là hiện trường vứt xác còn hiện trường chính hiện trường giết người thì ở về khác

Chúng tôi đã cố gắng tập trung cao và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Theo nhận định ban đầu của người dân và chính quyền địa phương, nạn nhân không phải là người địa phương, cũng không sinh sống hay làm việc trên địa bàn phường.
Vụ việc nó xảy ra vào ban đêm tại cái khu vực mà không thưa thớt, rất là thưa dân cư, thưa dân.

Cũng bị hạn chế. Cái thứ ba là cái buổi tối cái hôm vứt xác đấy thì cái vào cái tầm sáng, rạng sáng thì lại trời mưa, cho nên là cái dấu vết mà tại hiện trường ấy cũng rất là khó để đánh giá.
Lúc này, công tác rà soát camera hai bên nhà dân được tiến hành đồng thời ở nhiều địa điểm dọc đường Đa Phúc.
Tại ngôi nhà đối diện với địa chỉ 282 đường Đa Phúc, camera không tới được vị trí đặt bao tải chứa xác nạn nhân.
Nhưng từ hình ảnh lưu giữ được, trinh sát ghi nhận một chiếc xe ô tô đã xuất hiện ở khu vực hiện trường vào sáng sớm ngày 10 tháng 6 với những dấu hiệu bất thường, nhiều khả năng có liên quan đến vụ án.
Khoảng lúc 4 giờ sáng ngày 10 tháng 6, chúng tôi phát hiện một cái xe ô tô.
Một cái xe ô tô là đi đến cái khu vực chỗ ngay sát chỗ hiện trường và quay đầu xe mất lại.
Cái đêm đấy chúng tôi đã cử một cái tổ đi Quảng Ninh xác minh và kiểm tra rà soát và phát hiện thì cái xe đấy không có nghi vấn gì cả.
Người lái xe đấy là nhận lái xe hợp đồng và có đi vào cái đoạn đấy để đón khách để đi Quảng Ninh.
Và anh ấy chỉ đến đấy là anh lùi xe thôi.
Chúng tôi xác minh về cái việc công việc của anh.
Về những người.
Khách người ta cung cấp.
Là cái đấy chứng minh là cái việc anh ấy khai là sự thật.
Sau khoảng 6 tiếng kể từ khi tiếp cận hiện trường thu thập dấu vết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng xác định nạn nhân bị sát hại là chị Vũ Hải Ánh, sinh năm 1994.
Nơi đăng ký thường trú tại thôn Đại Trà Sơn, xã Đông Phương, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Chỗ ở hiện tại là tổ dân phố Trần Huy Liệu, phường Bắc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Qua cái xác minh về nhân thân của chị Ánh này.
Thì xác định là chị Ánh này lấy chồng và sống với chồng ở Đông Phương, Kiến Thụy, Hải Phòng.
Chị Ánh có hai người con.
Nhưng mà cái thời gian gần đây thì là chị Ánh đã ly hôn.
Và đưa con về sống tại phường Bắc Sơn, Kiến An, Hải Phòng.
Chiều ngày 9 tháng 6 năm 2023 là khoảng 15 giờ.
Thì là chị Ánh đến chỗ chợ Đôn bán hàng cho dì.
Và đến khoảng 17 giờ, 17 rưỡi thì chị Ánh đã rời khỏi nơi bán hàng.
Và đi đâu thì không rõ.
Thì xác định là trong quá trình đi thì chị Ánh là có đi một cái xe đạp điện.
Bà mặc quần áo.
Mặc áo chống nắng, quần bò.
Ngày hôm đó, mẹ chị đi đám tang không có mặt ở địa phương.
Hàng xóm cho biết vì đã ly hôn và chuyển về nhà bố mẹ đẻ sống.
Nhưng giữa chị Ánh và chồng cũ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày trước đêm xảy ra vụ án mạng.
Anh này có xuất hiện ở nhà bố mẹ vợ cũ.
Và có xảy ra to tiếng.
Cơ quan công an triệu tập người chồng cũ của chị Ánh đến làm việc.
Tuy nhiên anh này có đưa ra được chứng cứ ngoại phạm.
Tiến hành xác minh tại nhà chồng cũ của chị Ánh.
là nguyễn văn hải sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Ở thôn Đại Trà Sơn, Đông Phương, Kiến Thụy.
Xác định là chiều trưa ngày 9 tháng 6.
Thì anh Hải này có sang chơi với cả mẹ con chị Ánh.
Ăn cơm ở đấy.
Đầu giờ chiều thì anh Hải đi làm nghề mua bán phế liệu.
Và có hẹn với cả chị Ánh.
Là buổi chiều đến sẽ đến ăn cơm.
Và đưa các con đi chơi.
Khoảng 19 giờ thì anh Hải đến đi làm về.
Đến thì thấy là hai con của anh Hải với chị Ánh.
Đang ở trong nhà, khóa cửa bên trong.
Anh Hải là gọi điện thoại cho chị Ánh.
Nhưng mà không được.
Không liên lạc được.
Thì có chuông nhưng không liên lạc được thế này.
Anh Hải đến cái khu vực chợ Ba Đôn.
Nơi chị Ánh này thường phụ giúp mẹ bán đồ ăn chín.
Thì không có chị Ánh ở đây.
Cửa hàng thì đã dọn.
Thế thì anh Hải liên lạc với cả bác của chị Ánh.
Là người bán hàng cùng.
Thì bác cung cấp là chị Ánh này là đã ra về.
Lúc khoảng tầm gần 19 giờ.
Sau khi làm việc với cơ quan điều tra, chồng cũ của chị Ánh cung cấp thêm thông tin.
Buổi tối hôm xảy ra sự việc, anh này đã liên lạc nhiều lần qua điện thoại.
Nhưng chị Ánh không nghe máy.
Đến 22 giờ cùng ngày thì điện thoại của chị Ánh không liên lạc được.
Ngày hôm sau thấy hai con vẫn ở trong nhà mà không thấy chị Ánh về.
Anh này liên lạc với mẹ đẻ của chị Ánh để cắt khóa.
Mở cửa vào nhà.
Dừng các mối quan hệ của nạn nhân Vũ Hải Ánh, được biết gần đây chị Ánh có quan hệ tình cảm.
Và chung sống như vợ chồng với một người đàn ông.
Sinh năm 1993, trú ở xã Tiên Tân, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Hiện đang làm việc tại một lò bánh mì ở chân cầu Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Anh tên là Nguyễn Văn Xuân.

1991 ở Kim Thành, Hải Dương.
Hiện nay thì anh Xuân đang ở cùng với cả mẹ làm lò bánh mì tại số 10 đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Thế thì tiến hành xác minh chỗ anh Xuân.
Thì anh Xuân trình bày là trước khi xảy ra sự việc khoảng 5 ngày thì giữa anh Xuân và chị Ánh này có mâu thuẫn.
Thì chị Ánh đã dọn đồ về nhà ở nhà mẹ và không thấy quay lại.
Qua nắm bắt tất cả hàng xóm láng giềng của thì xác định là trong cái thời điểm đấy.
Trong cái thời điểm tối từ tối ngày mùng 9 cho đến sáng ngày 10 tháng 6 là Xuân không rời khỏi nhà.
Cộng với tất cả cái camera an ninh xung quanh nhà Xuân nữa.
Chúng tôi kiểm tra và không xác định là Xuân rời khỏi nhà.
Cho nên là chúng tôi cũng phải cũng loại trừ.
Trong khi mỗi công tác của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng vẫn kiên trì rà soát các mối quan hệ của chị Ánh.
Thì tại phường Đa Phúc, công an quận Dương Kinh vẫn tiếp tục rà soát tuyến, địa bàn để tìm manh mối về hiện trường chính của vụ án.
Lực lượng trinh sát bám sát hệ thống camera dọc tuyến đường Đa Phúc, đặc biệt là camera hướng về phía cửa căn nhà số 282 trong khoảng thời gian từ 0 giờ đến 4 giờ sáng ngày 10 tháng.
Cả một cái trục đường dài như vậy.
Chúng tôi rà thì không thấy có cái việc các phương tiện, người và phương tiện chở vác xác nạn nhân ném vào hiện trường.
Quá trình rà soát thì chúng tôi cũng phát hiện thấy một cái việc là vào lúc khoảng tầm khoảng 1 giờ thì có một cái tiếng chó cắn.
Từ phía sau cái hiện trường vụ án này.
Thì từ cái tiếng chó cắn mà sau khi chó cắn được khoảng một phút.
thì từ tiếng chó cắn và sau khi chó cắn được khoảng một phút
Dừng lại thì chúng tôi nghi vấn là nhiều khả năng là đối tượng đã mang xác từ hiện trường bên trong ra.
Xin ý kiến lãnh đạo là cần phải tập trung lực lượng đi sâu vào phía bên trong.
Lần theo hướng tiếng chó sủa, trinh sát đi sâu vào con đường phía sau số nhà 282 Đa Phúc.
Đó là khu nhà ở thuộc phường Đa Phúc, một nhánh đi về Dương Kinh và một nhánh tiếp giáp cánh đồng của Dương Kinh.
Khu vực này dân cư thưa thớt, camera gần như không có.
Các biện pháp chính xác, truyền thống được áp dụng tối đa. Chúng tôi tập trung vào là báo cáo lãnh đạo và rà soát ngay những cái vị trí nào đầm thủy sản, rồi là các cái khu cánh đồng, chòi cá, bãi cát, nhà hoang ở khu vực bên trong là chúng tôi tiến hành rà soát.
Thì từ cái việc mà nhận định như vậy và từ cái rà soát như vậy thì chúng tôi xác định được là có một cái ngôi nhà cách hiện trường khoảng hơn 100 mét.
Thì có một cái đầm thủy sản ở rất là độc lập.
Về cái nhận định và cái giả thiết điều tra thì rất có nhiều khả năng.
Cái có thể là xuất phát từ cái ngôi nhà này, tiến hành vào kiểm tra ngôi nhà này xem có cái dấu vết liên quan đến vụ án không.
Khi mà tiến hành vào ngôi nhà, vào đến cửa ngôi nhà một cái thì chúng tôi đặt rất nhiều vấn đề nghi vấn xảy ra.
Đó là cái ngôi nhà này.
Nhiều những cái dấu vết ở khu vực cổng, mặc dù là cái hôm xảy ra vụ án thì trời nó sáng hôm sau nó có mưa.
Nhưng nó vẫn còn dấu vết một số các cái vết màu đỏ nghi vấn nó là vết máu.
Điều trùng khớp là lúc này, với sự hỗ trợ của các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện ra mấu chốt quan trọng của vụ án.
Đó là trước khi nạn nhân Vũ Hải Ánh rời khỏi chỗ làm.
Chị này có liên hệ với một người đàn ông tên là Hoàng Hữu Thịnh.
Sinh năm 1980, thường trú tại tổ 29, phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Tình cờ người đàn ông này cũng có mặt ở gần khu vực hiện trường.
Nơi để xác nạn nhân vào thời điểm xảy ra vụ án.
Thịnh có một người anh trai tên là Hoàng Hữu Cường, sinh năm.

quận lê trân

Tổ cảnh sát hình sự công an phường.

Nhìn qua cổng sắt, các trinh sát nhận ra những chiếc bao tải và dây ni lông để trong sân nhà.
Giống với bao tải và ni lông hung thủ gây án thường sử dụng để giấu xác nạn nhân.
Quyết định bắt giữ Hoàng Hữu Thịnh lập tức được tiến hành.

Địa bàn quận Dương Kinh là ao đầm rất là nhiều.
Nên là chúng tôi xác định là dù khó khăn đến mấy thì các tổ công tác phải tìm.
Ngày hôm nay không tìm được thì ngày mai phải tìm được.
Nên là chúng tôi tiến hành đồng bộ.
Kiểm tra rà soát các cái nhà trọ, nhà nghỉ và các cái khu trang trại.
Để xác định hiện trường chính.
Rất là may mắn là với cái linh cảm và cái tâm huyết của các đồng chí trinh sát điều tra viên.
Thì xác định ra.
Tại cơ quan công an điều tra, Hoàng Hữu Thịnh khai nhận.
Thịnh đến phụ xây nhà ở phường Bắc Sơn, Kiến An.
Thì có quan hệ tình cảm với chị Ánh.
Thời điểm này chị Ánh đã ly hôn về sống với mẹ ruột.
Sau khi chung sống một thời gian, Thịnh và chị Ánh chia tay.
Anh ta bỏ vào Nam làm ăn.
Sau khi dịch Covid, Thịnh quay về Hải Phòng.
Phụ anh trai trông coi đầm tại phường Đa Phúc, quận Dương Kinh.
Lúc này Thịnh và chị Ánh có liên lạc lại.
Khoảng 18 h 50 phút ngày 9 tháng 6 năm 2023.
Chị Ánh có gọi điện và đến gặp Thịnh.
Ở nhà tại khu dân cư Quảng Luận, phường Đa Phúc.
Thịnh hứa hẹn sẽ mua điện thoại cho chị Ánh.
Sau khi hai người quan hệ tình cảm thì ra ngoài hút thuốc.
Nhìn qua cánh cửa.
Thấy chị Ánh lục ví của mình nên Thịnh đi vào.
Hai bên xảy ra giằng co xô.
thịnh vật ngạc nhiên về nhà của thịnh và chị ánh
Khiến đầu chị Ánh đập xuống nền nhà.
Nghĩ chị Ánh đã chết.
Thịnh lấy bao tải trùm đầu, chân chị Ánh và buộc kín.
Đợi đến lúc vắng người sẽ đem xác đi phi tang.
Thịnh tiếp tục đi ra khu vực bến xe Niệm Nghĩa.
Để uống nước chè với cả một người bạn.
Đến khoảng gần 22 giờ thì Thịnh về nhà ở khu dân cư Quảng Luận.
Thế thì tại đây thì Thịnh đã tháo cái sim điện thoại của chị Ánh ra.
Lắp sim điện thoại của Thịnh vào.
Đặt mật khẩu rồi cài đặt màn hình để sử dụng.
Và Thịnh đã lấy những
Đồ dùng cá nhân của chị Ánh.
Ví dụ như là quần áo lót rồi mỹ phẩm rồi áo chống nắng.
Cho vào một cái túi ni lông.
Thế thì đến khoảng độ tầm Thịnh nằm ngủ đến khoảng 1 giờ.
Thì dậy là ra là thì mang với bác cái xác của chị Ánh.
Từ nhà đi, mục đích là đi càng xa để phi tang càng tốt.
Thế thì trên đường mang cái xác.
Từ nhà đi thì Thịnh cảm thấy mỏi vai.
Nên là hạ chị xuống để đổi vai.
Thì khi Thịnh đang hạ xuống thì làm rơi xác của chị ấy xuống đường.
Đập đầu xuống đường.
Khi Thịnh sờ đầu chị Ánh thấy ướt như máu chảy.
Đối tượng đã tháo bao tải buộc ni lông vào đầu chị Ánh.
Để máu không chảy ra bao tải dứa.
Rồi tiếp tục vác xác nạn nhân đi.
Đến đường Đa Phúc, Thịnh mỏi và tiếp tục làm rơi xác thêm lần nữa.
Lúc này đầu chị Ánh bị đập vào gốc cây.
Nhìn xung quanh nhiều ánh đèn đường nên Thịnh không dám đi tiếp.
Mà để bao tải chứa xác của chị Ánh.
Tại đó rồi trở về nhà.
Năm phút sau, Thịnh quay trở lại chỗ để bao tải.
Mục đích là sẽ mang đi vứt ở xa.
Nhưng thấy có nhiều người qua lại.
Nên Thịnh sợ.
Quay về nhà ngủ.
Đến 4 giờ sáng Thịnh đặt chuông.
Sau đó mang đồ dùng cá nhân của chị Ánh.
Là quần áo xe điện.
Vứt vào ruộng bỏ hoang cách đó khoảng 2 km.
Theo lời khai của Thịnh.
Cơ quan điều tra đã truy tìm được vật chứng của vụ án.
Như vậy, chỉ 24 giờ sau khi phát hiện vụ án.
Với sự hỗ trợ hiệu quả.
Từ hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia.
Sự giúp sức tích cực của các đơn vị nghiệp vụ.
Lực lượng cảnh sát điều tra hai cấp.
Của công an thành phố Hải Phòng.
Đã vào cuộc quyết liệt để khám phá ra.
Những bí mật trong chiếc bao tải.
Hung thủ đứng sau vụ việc đã bị vạch tội.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này xin được khép lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.